Tỉnh Thanh Hóa có tài nguyên nước phong phú đa dạng với 4 hệ thống sông chính.
Trên 600 hồ chứa và 1.000 đập dâng. Thời gian qua, địa phương này đã triển khai nhiều giải pháp.
Để quản lý, khai thác và sử dụng hiệu quả tài nguyên nước, phục vụ phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Tỉnh Thanh Hóa có 66 đoạn sông suối, 48 hồ chứa có dung tích từ 1 triệu mét khối trở lên.
Thuộc danh mục nguồn nước phải lập hành lang bảo vệ. Thời gian qua, việc cắm mốc giới đã được.
Các nhà thầu có năng lực triển khai dưới sự đôn đốc kiểm tra thường xuyên của cơ quan chức năng.
Mặc dù là cái thời tiết và địa hình là rất khó khăn, nhưng mà cho đến nay là tính cho đến thời điểm.
Hiện tại thì là nhà thầu đã thực hiện là cơ bản xong được phần là cắm mốc thực địa.
Từ năm 2018 đến nay, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai 4 đợt cắm mốc giới với tổng số là 1.630 mốc.
Hiện tại mục tiêu tổng thể về cắm mốc giới đã đạt 95% kế hoạch.
Quả này đã góp phần phòng chống lấn chiếm đất đai, xâm phạm hành lang bảo vệ nguồn nước.
Bảo đảm sự ổn định của bờ, cách ly hoạt động có nguy cơ gây ô nhiễm, suy thoái nguồn nước.
Chúng tôi đã giám sát những cái việc thực hiện, triển khai thực hiện các cái việc cái kế hoạch.
Nó đảm bảo cái việc thứ nhất là đảm bảo theo cái tiến độ thời gian và các cái quy cách của các mốc.
Đảm bảo theo cái quy định của cái Nghị định 43 của Chính phủ.
Dự kiến trong tháng 4 năm nay, các địa phương tại Thanh Hóa sẽ hoàn thành việc cắm mốc giới hành lang bảo.
Vệ nguồn nước để quản lý tốt hệ thống mốc giới đã được cắm. Sau khi được bàn giao, chính quyền cơ sở.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao trách nhiệm, thực hiện các biện pháp bảo vệ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại cửa khẩu quốc tế Trà Lĩnh, Công an tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Trao trả 5 đối tượng người Trung Quốc có dấu hiệu sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, đồng thời bàn giao tăng vật có liên quan cho ty công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện một nhóm người Trung Quốc sử dụng hộ chiếu nhập cảnh vào Việt Nam.
Đến thành phố Cao Bằng thuê nhà tạm trú, sử dụng số lượng lớn thiết bị điện tử, máy tính, điện thoại di động đang hoạt động.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật về an ninh mạng, năm đối tượng khai nhận được một người đàn ông Trung Quốc thuê đến Việt Nam.
Sử dụng máy tính để gửi thư điện tử cho các tài khoản mạng xã hội Trung Quốc nhằm đánh cắp thông tin đăng nhập của các tài khoản của người dùng.
Quá trình khám xét, công an tỉnh Cao Bằng thu giữ gần 8.000 tập tin có chứa mã độc.
Ước tính các đối tượng có khoảng 2 triệu thông tin về địa chỉ tài khoản mạng xã hội ở Trung Quốc.